Ngày 28 tháng 4, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh xét đề nghị của Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố.
Chấp thuận chủ trương cho học sinh đi học trở lại theo lộ trình từ ngày bốn tháng 5.
Ubnd tp Hcm đề nghị xây dựng kế hoạch cụ thể về việc đi học trở lại.
Trong đó phải có hướng dẫn cụ thể các giải pháp đảm bảo thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ, hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và các bộ tiêu chí đánh giá an toàn.
Tại các cơ sở giáo dục và cơ sở giáo dục nghề nghiệp đã được ban hành.
Hoàn thành đúng theo tiến độ và đảm bảo chất lượng chương trình năm học 2019.